Tỉnh Thừa Thiên Huế đã long trọng tổ chức lễ đón nhận huân chương độc lập hạng nhất và kỷ niệm 30 năm ngày tái lập tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đến dự và phát biểu tại buổi lễ.
Năm qua, kể từ ngày chia tách từ tỉnh Bình Trị Thiên, cùng với sự chi viện và quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương.
Sự chia sẻ và hỗ trợ của cả nước và bạn bè quốc tế, Đảng bộ, quân và dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã đồng sức đồng lòng.
vượt khó vươn lên, tiếp tục đạt được những thành tiệu đáng ghi nhận.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân giai đoạn 1989-2018 là 7,2% một năm, quy mô nền kinh tế tăng gấp 7 lần.
Với những kết quả đạt được, Thừa Thiên Huế vinh dự được Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Nhiều tập thể cá nhân trong tỉnh cũng đã nhận được cờ thi đua của Thủ tướng.
Dự và phát biểu tại lễ đón nhận huy chương và kỷ niệm 30 năm ngày tái lập tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân đã đánh giá cao những nỗ lực mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã đạt được.
Đồng thời giao 6 nhiệm vụ mà Thừa Thiên Huế cần thực hiện trong thời gian tới.